Ban tổ chức Vẻ đẹp Việt Nam mùa thứ hai đã tổ chức chương trình Người mẫu áo dài doanh nhân.
Đây là một trong số các hoạt động nằm trong khuôn khổ chương trình nhằm quảng bá văn hóa truyền thống và hình ảnh đất nước con người Việt Nam.
Tại sự kiện, ban tổ chức đã mang đến cho khán giả những bất ngờ thú vị khi người mẫu trình diễn áo dài là những nữ doanh nhân thành đạt.
Bên cạnh mục tiêu quảng bá văn hóa, hoạt động lần này còn hướng tới việc phát huy bản sắc văn hóa của các doanh nhân Việt Nam thời kỳ hội nhập.
Thông qua các hoạt động thiết thực và ý nghĩa này, Vẻ đẹp Việt Nam hy vọng lan tỏa được những giá trị văn hóa truyền thống tốt đẹp tới cộng đồng trong và ngoài nước.